Cai nghiện rồi lại tái nghiện, không phải ai cũng đủ bản lĩnh để thoát khỏi vòng luẩn quẩn này.
Nhưng đã có những con người bằng nghị lực của bản thân, tình yêu thương, sự quan tâm từ gia đình và cộng đồng, quyết tâm bỏ được ma túy để làm lại cuộc đời.
Có lẽ những người từ bỏ được sự cám dỗ của ma túy mới thấu hiểu được hết giá trị của cuộc sống bình yên.
Sau 10 năm cai nghiện thành công, anh Nguyễn Thái Trung vẫn nghẹn ngào khi kể về những ngày tháng lầm lỡ.
Cái con đường sử dụng ma túy, với bảo anh là thôi tạm thời anh vào trung tâm 0506 cai nghiện một năm, rồi sau khi mà con nó lớn lên thì em có thời gian em gửi con, thì em có thời gian em kèm cặp anh thêm nữa. Tôi không muốn xa với con tôi nữa, sợ là con cái sau lớn thì nó sẽ có cái mặc cảm, làm cha cũng thiêng liêng.
Tôi nói thật, tôi có thể sống tất cả vì con tôi, nên tôi phải quyết tâm.
Nghiện ma túy từ năm 1997, anh Nguyễn Văn Tâm, trú tại thị trấn Rừng Thông, huyện Đông Sơn.
Đã trải qua hơn 10 năm khó khăn nhất trong cuộc đời để trở lại làm người lương thiện.
207 vào trung tâm một lần.
Nhưng mà không được, 208 về không được.
Đầu 2009 vào thì đi tình nguyện, bỏ từ 2009 đến giờ.
Còn ngày xưa thì khổ lắm.
Mưa cũng phải đi mà bão cũng phải đi.
Làm sao kiếm tiền để mà chơi thôi.
Mọi người xung quanh rồi họ hàng thì cũng khuyên mình có nên sống tiếp với một người chồng như thế không.
Tại vì ai cũng hiểu biết ma túy là nó đáng sợ như thế nào rồi.
Mình nghĩ bây giờ là vì tình yêu với chồng mình.
Cho nên mình vượt qua tất cả để mình phải giúp đỡ anh ấy.
Để bước ra khỏi cái con đường đó.
Đồng hành cùng anh Trung, anh Tâm trên chặng đường từ bỏ ma túy là tình yêu của gia đình.
Cùng với sự bao dung từ cộng đồng.
Những con người đã từng lầm lỡ này có điểm tựa để làm lại cuộc đời.
Tìm thấy niềm hạnh phúc thật sự trong cuộc sống.